Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân khu 2 lần thứ 9, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đây là đảng bộ được Quân ủy Trung ương chọn tổ chức đại hội trước.
Làm cơ sở cho Thường vụ Quân ủy Trung ương và các đảng bộ trong toàn quân rút kinh nghiệm.
Đại hội sẽ đi sâu kiểm điểm kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 8.
Làm rõ các ưu điểm, khuyết điểm, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Quyết định phương hướng, nhiệm vụ và mục tiêu của các chủ trương.
Giải pháp chủ yếu trong 5 năm tới của Đảng bộ.
Đồng thời, kiểm điểm hoạt động lãnh đạo của Ban chấp hành Đảng bộ Quân khu 2 khóa.
Trên cơ sở phát huy dân chủ và trí tuệ tập thể, đại hội tiếp tục đóng góp vào dự thảo.
Các văn kiện của Trung ương trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngày mai, ngày 28 tháng 6, đại hội sẽ tiến hành bầu nhân sự Ban chấp hành Đảng bộ Quân khu 2.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm